Thủ tướng Benjamin Netanyahu tuyên bố Israel sẵn sàng tạm dừng cuộc tấn công quân sự ở Gaza.
Nếu Hamas thả tất cả các con tin bị bắt cóc từ tháng 10 năm ngoái.
Đồng thời bác bỏ lời kêu gọi rút lực lượng phòng vệ Israel khỏi giải đất này.
Nhà lãnh đạo Israel nhấn mạnh rằng tại Tel Aviv chưa sẵn sàng chấp nhận một tình huống.
Trong đó Hamas vẫn duy trì khả năng quân sự và kiểm soát Gaza.
Lặp lại quan điểm mà ông đã kiên định kể từ khi cuộc xung đột nổ ra từ ngày 7 tháng trước.
Tuần trước, Israel đã chính thức gửi cho Hamas đề xuất ngừng bắn đề nghị tạm dừng các hoạt động thù địch.
Để tạo điều kiện trao đổi hàng chục con tin.
Trong đó có các tù nhân Palestine đang bị giam giữ trong các nhà tù của Israel.
Tuy nhiên, phía Hamas yêu cầu ngừng bắn vĩnh viễn và rút toàn bộ quân đội Israel khỏi giải đất bị phong tỏa của người Palestine.
Trong một diễn biến liên quan, quân đội Israel thông báo đã đóng cửa Kerem Shalom.
Cửa khẩu chính thức vào miền nam Gaza và không cho xe tải chở hàng cứu trợ qua đây.
Quyết định được đưa ra sau khi cửa khẩu này bị tấn công bằng tên lửa.